Tại thành phố Cần Thơ đã khai mạc hội nghị hợp tác giữa các địa phương Việt Nam Pháp lần thứ 10 năm 2016 với chủ đề.
Hướng tới đối tác kinh tế hiệu quả và bền vững, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tham dự hội nghị.
Sau 20 năm hình thành và phát triển, hội nghị hợp tác giữa các địa phương Việt Nam Pháp được đánh giá.
Đã có những đóng góp quan trọng trong việc củng cố xây dựng vững chắc quan hệ hai nước.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội giữa các địa phương của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam nhấn mạnh, mục đích hội nghị lần thứ 10 năm 2000.
Nhằm triển khai nội hàm hợp tác chiến lược giữa Việt Nam và Pháp.
Góp phần củng cố tăng cường quan hệ hữu nghị toàn diện lâu dài giữa các địa phương của hai nước.
Đồng thời tổng kết đánh giá hiệu quả hợp tác giữa hai nước trong những năm qua.
Và đưa ra những giải pháp nhằm tăng cường và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Kinh tế du lịch, y tế giáo dục, phát triển đô thị, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ngoài ra, chương trình của hội nghị còn có các hoạt động như những ngày văn hóa.
Hội chợ quốc tế, tọa đàm xúc tiến đầu tư thương mại, du lịch Việt Pháp.
Và tổ chức các tour du lịch đến những danh lam thắng cảnh của thành phố Cần Thơ.